Chuyến bay mang số hiệu VN 5459 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã cất cánh đưa hơn 340 công dân Việt Nam.
Đang mắc kẹt tại Macau, Trung Quốc về nước.
Đây là chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam đầu tiên từ Macau về nước kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Cần Thơ.
Những người tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.